Tiếng mới là đúng. Căn cứ vào hồ sơ vụ án và quá trình xét xử tại tòa, hội đồng xét xử tòa án.
Nhân dân tỉnh Thái Bình đã xác định Bùi Mạnh Tiến là người giữ vai trò chủ mưu trong vụ án nên.
Quyết định tuyên phạt bị cáo này mức án 8 năm tù giam. Các bị cáo bao gồm Bùi Đình Phương Nam.
Nguyễn Minh Đức, Phạm Văn Sáng cùng lãnh mức án 7 năm tù. Bị cáo Nguyễn Tuấn Long và Phạm Ngọc.
Dũng cùng lãnh mức án 5 năm 6 tháng tù. Ngoài bản án 8 năm tù trong vụ án này, Tiến Trắng trước đó.
Cũng đã phải nhận tổng cộng 4 năm tù liên quan đến các vụ án khác và sẽ còn bị truy tố cùng với bố nuôi.
Đường Nhuệ trong vụ án ăn chặn tiền hỏa táng xảy ra tại tỉnh Thái Bình.
Quý vị thân mến, những hành động không đúng với pháp luật thì sẽ phải chịu những hình phạt xứng đáng.
Vụ việc trên vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra. Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những thông tin.
Mới nhất về sự việc này gửi tới quý vị khán giả. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.